Để làm việc về hành vi quay clip không đúng sự thật đăng lên mạng xã hội.
Ngày hôm nay, Công an huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết đã triệu tập Nguyễn Minh Luân.
Trú tại huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trước đó trên mạng xã hội có xuất hiện một đoạn video clip của một nam thanh niên ngồi trên xe tải giải.
Cọc tiền xuống đất với nội dung cho đất ăn, với tiêu đề giới thiệu dự án 4 mẫu 61 nền.
Ở trung tâm thị trấn Đất Đỏ.
Trong đó nam thanh niên có hành động giải tiền xuống đất và giới thiệu khu đất này là dự án được phân lô.
Và bán nền với mục đích câu like, câu view nhằm tương tác trên trang cá nhân.
Từ đó thuận lợi trong việc môi giới mua bán đất.
Cơ quan công an xác định nội dung trong clip là hành vi phản cảm, đưa thông tin sai sự thật.
Gây ảnh hưởng không tốt đến người sử dụng mạng xã hội, đồng thời gây dư luận xấu trong nhân dân.
Công an huyện Đất Đỏ đã cho Nguyễn Minh Luân làm cam kết không tái phạm, đồng thời tiếp tục điều tra làm rõ.
Về việc để xử lý theo quy định của pháp luật.